Trên thế giới, tính đến sáng nay, tổng số ca nhiễm COVID-19 là hơn 23,3 triệu ca.
Trong khi số ca tử vong vượt mức 800.000 người.
Riêng tại châu Âu, một số các quốc gia đang phải hứng chịu sự bùng phát trở lại của dịch COVID-19.
Sau khi mở cửa trở lại kinh tế.
Theo báo cáo của Bộ Y tế Đức, nước này đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới ở mức kỷ lục trong 4 tháng qua với hơn 2.000 ca.
Số ca nhiễm mới tăng nhanh đột biến do các trường hợp người dân du lịch nước ngoài trở về.
Theo báo cáo của Bộ Y tế Cộng hòa Séc, nước này ghi nhận mốc kỷ lục mới với hơn 500 ca mắc mới trong một ngày.
Cộng hòa Séc trong ngày hôm qua cũng đã công bố các yêu cầu bắt buộc liên quan tới việc đeo khẩu trang trên các phương tiện giao thông công cộng.
Và trong một số không gian công cộng kín.
Romania cũng ghi nhận gần 1.200 trường hợp mắc mới COVID-19.
Quốc gia này hiện là nước ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao nhất trong khu vực Đông Âu với 77.500 trường hợp.
Trong đó có khoảng 3.200 ca tử vong.